Từ lời kêu cứu qua mạng xã hội, lực lượng công an phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Vào cuộc xác minh và giải cứu hai nữ nhân viên bị mua bán trong cơ sở massage.
Đồng thời, công an thị xã Bến Cát đã tạm giữ 4 đối tượng là Ngô Văn Hòa, quê tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Dương Văn Đức, hộ khẩu thường trú tại Gia Lai, Vũ Văn Mạnh, chú tỉnh Ninh Bình.
Và Nguyễn Đức Phú, chú tỉnh Vĩnh Phúc để điều tra làm rõ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Và cưỡng đoạt tài sản.
Ngày 16 tháng 5, Công an phường Thới Hòa nhận được tin cầu cứu từ trang mạng xã hội.
Nên đã tiến hành kiểm tra hành chính tại cơ sở massage One Top tại đường DE1.
Khu phố 1, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát.
Qua làm việc ban đầu các đối tượng khai nhận ngày 15 tháng 5, bốn đối tượng trên đi đến cơ sở massage.
Hương Hoa, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận để đưa hai thiếu nữ sinh năm 2005, 2006.
Đang làm nhân viên tại đây.
Về cơ sở massage One Top làm việc với giá là 82 triệu đồng.
Các đối tượng đánh, đe dọa và ép hai nhân viên trên viết giấy nợ số tiền 50 triệu đồng một người.
Và ký hợp đồng lao động 3 tháng, nếu tự ý nghỉ sẽ bị bồi thường số tiền 20 triệu đồng.
Qua làm việc tại cơ sở massage One Top, cơ quan điều tra còn xác định vào ngày 14 tháng 5.
Đối tượng Phú còn yêu cầu hai nhân viên khác viết hai giấy nợ với tổng số tiền là 92 triệu đồng.
hương hòa thị xã la ghi tỉnh bình thuận để đưa hai thiếu nữ sinh năm hai nghìn năm hai nghìn sáu